Công nghệ nói chung và công nghệ không dây nói riêng đã có bước phát triển vượt bậc vài thập kỷ trở lại đây.
Một mặt tích cực thúc đẩy sự phát triển của xã hội.
Song mặt khác cũng tạo ra môi trường thuận lợi để các tội phạm lừa đảo lợi dụng phát triển.
Với tính ẩn danh cao, đồng thời sử dụng không gian mạng là môi trường hoạt động chính.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao đã khiến cho việc điều tra của lực lượng chức năng gặp không ít khó khăn những năm gần đây.
Trong những chiêu trò lừa đảo tinh vi, nổi lên là thủ đoạn lừa đảo móc nối với người nước ngoài.
Hoạt động ngoài lãnh thổ Việt Nam, chiếm đoạt tài sản của người dân.
Tại Thái Bình, vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã bắt 19 đối tượng có độ tuổi từ 20 đến 26 tuổi.
Các đối tượng giả danh cơ quan công an, viện kiểm sát hỗ trợ bị hại giải quyết vụ việc.
Yêu cầu bị hại chuyển tiền vào số tài khoản của các đối tượng để chiếm đoạt.
Từ tháng 11 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi ba.
Đường dây lừa đảo trên đã chiếm đoạt tổng số tiền hơn 28 tỷ đồng.
Chủ yếu là người già, người lớn tuổi và quá trình gọi hỏi cố định để moi thông tin về nhân thân, về cá nhân và thông tin tài khoản.
Sau đó các bước tiếp theo chúng mới lừa.
Bà Hát đã nhận được hai cuộc điện thoại từ số máy lạ của một người đàn ông tự xưng tên là Nguyễn Văn Viện.
Thiếu tướng Công an thuộc cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Người này thông báo với bà Hát rằng bà liên quan đến một vụ án tội phạm ma túy.
Đồng thời kết bạn Zalo và gửi một quyết định lệnh.
Bắt tạm giam mang tên bà Hát.
Yêu cầu bà cung cấp tất cả thông tin cá nhân.
Bà cũng đã cung cấp thông tin.
Nhà có 5 cây vàng và 300 triệu đồng.
đang trong tài khoản ngân hàng.
Sau đó đối tượng yêu cầu bà Hát.
Chuyển số tiền 300 triệu đồng.
Vào số tài khoản tại một ngân hàng.
Khi đối tượng trên yêu cầu.
Bà đi bán 5 cây vàng để chuyển tiếp.
Thì bà Hát nghi ngờ.
Nên không chuyển và biết mình.
Đã bị lừa nên làm đơn trình báo công an. Cá nhân của những người làm công tác điều tra không.
Bao giờ được phép dùng cái tài khoản cá nhân đó để phổ biến cho mọi người khác là chuyển tiền vào cái tài khoản đó là vi phạm là sai. Một chiêu lừa đảo khá mới mẻ.
Và vô cùng tinh vi khác.
Đang được các đối tượng tội phạm sử dụng.
Đó là lợi dụng những trẻ em.
Muốn trở thành mẫu nhí để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng sẽ đưa ra các quảng cáo.
Tuyển mẫu nhí từ 500.000 đến 1 triệu đồng mỗi lần chụp. Chỉ cần mẹ đăng một cái ảnh bạn bé lên thì lập tức là có rất nhiều các cái follow theo và rất nhiều các cái thông tin kiểu dạng là.

Lần lượt đưa theo những cái quy trình này.
Đầu tiên là inbox này vào Zalo.
Rồi sau đó để vào đến Telegram.
Thế vì Telegram nó là một cái phần mềm.
Mà nó cái tính bảo mật.
Và cái gọi là cái quyền truy cập của nó khá là cao.
Và nó có thể xóa được cả thông tin khi đấy.
Theo chúng tôi thì.
Để phòng ngừa những vụ án lừa đảo.
Và nhiều cái loại tội phạm khác.
Diễn ra trên không gian mạng.
Thì người dùng cần phải có.
Một cái kỹ năng.
Có thể phát hiện ra được.
Những cái nguy cơ.
Có thể xảy ra khi tham gia vào các quan hệ giao tiếp.
Trên không gian mạng.
Đặc biệt theo chúng tôi là không dễ tin.
Và những thông tin đọc được.
Nghe thấy, nhìn thấy ở trên mạng vì rất có.
Mạng là ảo mà.
Rất có thể đối tượng.
Mạo danh người khác hoặc là.
Lấy những hình ảnh của những người khác.
Thứ hai là những mối quan hệ.
của những con người ở trên không gian mạng
Nếu như không có căn cứ để tin.
Không có căn cứ nào để kiểm tra.
Thì đừng dễ đặt lòng tin.
Sau khi tải ứng dụng Telegram.
Phụ huynh sẽ được các đối tượng đưa vào một nhóm kín.
Trong đó các đối tượng sẽ đề nghị nạn nhân.
Làm nhiệm vụ công tác viên trên mạng.
Với nội dung chuyển tiền online.
Vào các tài khoản ngân hàng.
Đã được chỉ định sẵn.
Và chụp mẫu các nhãn hàng sản phẩm.
Cho các đối tượng.
Theo đó, nếu hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Sẽ được nhận lại tiền gốc.
Kèm theo lãi tăng dần.
Nghe theo các đối tượng.
Có phụ huynh đã bị lừa hàng chục triệu đồng.
Ngoài ra, nhằm tạo lòng tin cho phụ huynh.
Các đối tượng còn sử dụng hình ảnh website.
Của những trung tâm đào tạo mẫu nhí uy tín. Em cũng có bắt gặp rất là nhiều các cái bài viết về tuyển mẫu nhí đấy. Thì em.
Cũng có vào để xem thì em thấy có một số thông tin, tức là tuyển dụng và mức lương rất là hấp dẫn. Đấy.
Em thấy nó cũng không đáng tin cậy.
Bắt buộc các bạn phải trải qua được những cái buổi học như vậy.
Với giáo viên và rất là thực tế trên sàn tập.
Thì các bạn mới có thể đứng và biểu diễn được.
Với cái vai trò là một người mẫu nhí.
Còn chưa kể tới là những người mẫu.
Mà dành cho các thương hiệu thời trang.
Họ quảng bá cái sản phẩm của mình.
Thì lại còn một cái yêu cầu rất là khó hơn.
Thì cái đó không thể nào mà họ.
Nắm bắt qua được một hai bức ảnh.
Chụp vu vơ của phụ huynh được.
Và thường thường họ phải tổ chức những buổi casting.
Họ phải tổ chức những buổi gặp mặt trực tiếp.
Để xem là bạn đó có phù hợp hay không.
Phụ huynh nên tìm hiểu và cân nhắc rất là kỹ.
Trước khi mà điền vào một cái bất kỳ.
Một cái phiếu đăng ký, một cái thông tin nào đó.
Đánh vào sự thiếu hiểu biết pháp luật của người dân.
Đặc biệt là những người có tuổi.
Ít tiếp xúc và chạm với thông tin thời sự về an ninh trật tự.
Hoặc đánh vào lòng tham như trong vụ việc trên.
Là những chiêu lừa đảo tinh vi.
Người dân cần hết sức đề phòng cảnh giác.
Hãy tỉnh táo với những cuộc gọi đến từ số lạ.
Đồng thời không cung cấp thông tin cá nhân.
Địa chỉ nhà ở cũng như số tài khoản.
Số căn cước công dân cho bất kỳ ai qua điện thoại.
Có như thế, chúng ta mới không trở thành nạn nhân.
Của tội phạm ẩn danh.